Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Cao Bằng long trọng tổ chức Đại hội Mặt trận Tổ quốc tỉnh Cao Bằng lần thứ 12, nhiệm kỳ
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới dự và phát biểu tại đại hội.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn biểu dương những kết quả mà Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Cao Bằng đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đồng chí yêu cầu Mặt trận Tổ quốc tỉnh Cao Bằng cần phải tích cực đổi mới phương pháp và nội dung tuyên truyền hơn nữa, đặc biệt trong đồng bào dân tộc thiểu số và đồng bào có tôn giáo.
Đồng chí đề nghị các cấp ngành quan tâm hơn nữa trong việc xây dựng đội ngũ, có chính sách phù hợp để cán bộ làm công tác mặt trận yên tâm công tác, chủ động đấu tranh với các thế lực thù địch.
Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc tỉnh Cao Bằng đã thông qua nghị quyết đại hội lần thứ 12, công bố kết quả hiệp thương đại biểu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc khóa mới và hiệp thương cử đoàn đại biểu đi dự Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ 2019-2024.